Hội Bảo trợ quyền trẻ em và Bảo trợ người khuyết tật tỉnh Kon Tum phối hợp với Mái ấm Mây Ngàn, Chùa Cẩm Phong, tỉnh Tây Ninh và Quỹ vì trẻ em khuyết tật Việt Nam tổ chức trao tặng bò giống, xe đạp và quà cho gia đình người khuyết tật, trẻ mồ côi và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Cụ thể, đoàn đã đến thăm và trao tặng 5 con bò giống và 200 suất quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Đắc Tơ Lùng, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum, trao tặng 100 chiếc xe đạp cho các em học sinh khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Kon Tum và huyện Đắk Hà với tổng trị giá quà tặng hơn 300 triệu đồng. Đây là một trong những hoạt động ý nghĩa nhằm giúp các gia đình khó khăn có điều kiện vươn lên trong cuộc sống và thoát nghèo.